Hòa chung với không khí đón chào năm mới trên cả nước, người dân ở các thành phố lớn cũng đã cùng nhau đổ về khu vực trung tâm thành phố.
Không ngần ngại trao cho nhau những câu chúc, những nụ cười hay một cái ôm ấm áp trong khoảnh khắc đếm ngược chào đón năm mới Mậu Tuất 2000.
Xin mời quý vị sẽ cùng xem lại ghi nhận của các phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong đêm 15 tháng 2, người dân thủ đô Hà Nội cùng đổ ra đường để hưởng không khí hân hoan chào năm mới Mậu Tuất 2018.
Trong khoảnh khắc giao thừa, khắp các con phố đều đông đúc người đi bộ, đặc biệt là các tuyến đường phố cổ và bờ hồ Hoàn Kiếm.
Tiết trời xe lạnh càng khiến không khí đón giao thừa trở nên náo nức hơn khi mọi người cùng ra đường trong đêm cuối cùng của năm cũ.
Hồ Hoàn Kiếm đêm 30 Tết, năm nào cũng là một đêm hội.
Quanh hồ đèn hoa rực rỡ, đặc biệt là dòng người đổ về xem bắn pháo hoa.
Cả Hồ Hoàn Kiếm như lung linh và huyền ảo trong sắc thắm của hoa, của đèn và những màn pháo hoa ngoạn mục.
Mọi người cùng hân hoan chờ đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, gửi gắm những kỳ vọng vào một năm mới tốt đẹp và hạnh phúc cho tất cả mọi người.
Hôm nay thì gia đình cũng chuẩn bị xong hết công việc Tết nhất rồi.
Thì buổi tối tôi muốn đưa cháu đi dạo vòng hồ để thưởng ngoạn cái không khí ngày Tết ở khu vực Hồ Gươm.
Cũng cho cháu muốn biết được cái không khí khi mà đất nước mừng xuân mới.
Mình thì mọi năm thì mình cũng xem pháo.
Trên truyền hình thôi. Thì năm nay được tận mắt xem trực tiếp pháo hoa ở bờ hồ cũng như cả không khí của người Hà Nội đây thì mình thấy là thực ra là cảm thấy cũng khó tả lắm.
Rất vui mừng, các cháu cũng rất thích hào hứng những cái pháo hoa, những cái mà mọi người chúc nhau, mọi người cũng chào hỏi nhau một năm mới đấy.
Cũng rất là ý nghĩa, mình rất là hay.
Năm nào cũng thế, cứ vào dịp xuân đến là các cô các chú đều ra đây để hưởng cái đêm Tân Xuân, hưởng cái Tết của người Hà Nội, hưởng cái tất.
Những cái gì bện bồ của một ngày, một năm đã qua để có thời gian thanh thản để mình hưởng cái xuân và hưởng cái mới của một năm mới.
Đúng 0 giờ, khoảnh khắc đồng hồ đếm ngược sang năm mới Mậu Tuất 2018 đã điểm.
Pháo hoa rực sáng bầu trời cũng là lúc không khí hân hoan, rộn ràng chào đón một năm tràn đầy niềm vui của người dân đã lan tỏa đến khắp các nẻo đường thủ đô.
Khép lại năm cũ.
Chào đón năm mới Mậu Tuất 2018, hứa hẹn sẽ mang đến nhiều thành công và thắng lợi cho tất cả mọi người.
Giao thừa năm nay, trời Đà Nẵng đẹp và se lạnh.
Từ chiều tối đã có nhiều người đổ về các địa điểm tổ chức các chương trình văn hóa, văn nghệ đặc sắc mừng Đảng đón xuân.
Tết Nguyên đán cũng là dịp mà thành phố Đà Nẵng đón chào rất đông du khách trong và ngoài nước đến thành phố du lịch.
Nghỉ dưỡng và cùng trải nghiệm không khí.
Tết cổ truyền Việt Nam.
Đối với người dân Đà Nẵng, đây cũng là thời khắc chuyển giao của một năm với nhiều khó khăn thách thức để vững vàng bước vào năm mới Mậu Tuất 2019.
Tại phía đông cầu Rồng, đoàn ca mối nhạc nhà hát Trưng Vương Đà Nẵng đã mang đến không khí mùa xuân bằng chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Với chủ đề Xuân trên quê hương, ngợi ca tình yêu quê hương đất nước và mùa xuân tình yêu.
Đây cũng là địa điểm người dân Đà Nẵng tập trung để chứng kiến màn trình diễn pháo hoa kéo dài 15 phút.